Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức cập nhật mới nhất.
Về diễn biến dịch COVID-19 ngày 11 tháng 10.
Bên cạnh việc di chuyển giữa các địa phương, việc di chuyển tại địa bàn trong các tỉnh.
Thành phố cũng đang được quan tâm, đặc biệt là khi nhiều ý kiến cho rằng các phương tiện lưu thông.
Công cộng vẫn chưa hoạt động trở lại, gây ra nhiều bất tiện.
Trước thông tin này, Sở Giao thông Vận tải thành phố Hà Nội có văn bản đề xuất.
Ủy ban Nhân dân thành phố về việc tổ chức lại vận tải hành khách công cộng trên địa bàn.
Sở Giao thông Vận tải đề xuất xe buýt được hoạt động với 50% biểu đồ chạy xe.
Đã được Sở Giao thông Vận tải phê duyệt.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50% số lượng phương tiện.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phù hiệu còn hiệu lực.
Thời gian hoạt động từ ngày 10 tháng 10 với phạm vi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đơn vị kinh doanh, cá nhân kinh doanh vận tải cần thông báo đến Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Về số lượng xe được phép hoạt động trên nguyên tắc không vượt quá 50% số lượng xe.
Được cấp phù hiệu còn hiệu lực và cam kết đảm bảo hoạt động đúng số lượng xe đã thông báo.
Đồng thời, bố trí nhân viên hoặc bộ phận y tế để phối hợp y tế địa phương.
Xử lý khi có trường hợp mắc COVID-19 tại nơi làm việc, chịu trách nhiệm theo dõi, kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ hoạt động của phương tiện, lái xe trong suốt quá trình vận chuyển.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe phải được tiêm tối thiểu.
Một mũi vaccine phòng COVID-19, tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng PCR hoặc test kháng nguyên nhanh.
Khi có ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Chịu trách nhiệm trong việc theo dõi, quản lý dịch bệnh của bản thân, không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Đối với xe taxi và các phương tiện tương tự, lái xe, người phục vụ trên xe, Sở Giao thông Vận tải yêu cầu.
Thường xuyên lau chùi tay nắm, cửa, ghế ngồi, cửa xe sau mỗi lần hành khách lên xuống xe bằng dung dịch sát khuẩn nhanh.
Từ chối vận chuyển đối với hành khách không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải và các quy định hiện hành. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh.